Phát biểu tại phiên bế mạc Đại hội Hội Nhà văn Việt Nam khóa 10.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã nhấn mạnh.
Tiếp nối truyền thống vẻ vang và sứ mệnh quan trọng đặc biệt của mình.
Trong 5 năm qua, Hội Nhà văn Việt Nam đã có nhiều thành tích đáng ghi nhận.
Trong việc đẩy mạnh sáng tác, có thêm nhiều tác phẩm có giá trị.
Bám sát thực tế của đất nước, đẩy mạnh quảng bá các tác phẩm.
Và giao lưu hội nhập quốc tế.
Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam khóa 10 gồm 11 thành viên.
Ông Nguyễn Quang Thiều được bầu làm chủ tịch nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi sáu.